Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Đại diện Sở Xây dựng và đại diện Công ty Thoát nước Hà Nội đã thông tin về tình hình thực hiện.
Việc bảo đảm thoát nước, chống úng ngập thủ đô.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng, trên các tuyến phố chính khu vực nội thành.
Hiện đang còn tồn tại 18 điểm ngập úng cục bộ.
Nguyên nhân chính của việc tồn tại tình trạng trên là do hệ thống thoát nước Hà Nội mới chỉ thực hiện.
Đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hệ thống thoát nước khu vực nội thành.
Còn lại các khu vực khác chưa được đầu tư xây dựng hệ thống thoát nước đồng bộ.
Theo quy hoạch được phê duyệt.
Ngoài ra các trạm bơm tiêu chính và công trình đầu mối kèm theo.
Chưa được đầu tư xây dựng hoặc chưa phát huy hiệu quả.
Để khắc phục tình trạng trên, đại diện công ty thoát nước Hà Nội cho biết.
Trong thời gian tới, ngoài việc thực hiện kế hoạch thoát nước đã được phê duyệt.
Đơn vị sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra chặt chẽ các công trình xây dựng đang thi công.
Nhằm kiểm soát tốt thỏa thuận thoát nước.